Vào khoảng 1 giờ sáng nay, trận lốc xoáy xảy ra tại địa bàn huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã làm hư hỏng tốc mái hàng loạt nhà dân.
Đây là thông tin mở đầu bản tin 113 online trưa nay.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bình Sơn.
Lốc xoáy xảy ra tại xã Bình Thạnh và Bình Chánh làm 45 ngôi nhà bị hư hỏng, tốc mái.
Xã Bình Thạnh 33 nhà, xã Bình Chánh 12 nhà, trong đó có nhiều nhà bị hư hỏng, tốc mái hoàn toàn.
Rất may vụ lốc xoáy không có thương vong về người.
Chính quyền địa phương đang huy động lực lượng khẩn trương khắc phục hậu quả, sớm ổn định cuộc sống cho các hộ dân bị thiệt hại.
Trong khi đó, tại tỉnh Quảng Nam, chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Đang phải tạm dừng hoạt động xét nghiệm sàng lọc COVID-19 tại các xã vùng cao huyện Phước Sơn.
Để tập trung di rời dân do mưa to, gió lớn.
Mưa to gió lớn đã gây sạt lở chia cắt nhiều huyện, địa phương vùng cao.
Tại huyện Phước Sơn, mưa lớn gây sạt lở, đất đá tràn xuống đường.
Gây ách tắc hoàn toàn tuyến đường Hồ Chí Minh qua xã Phước Mỹ, các xã Phước Lộc, Phước Thành, Phước Kim.
Mưa lớn, nước các sông suối tràn về gây chia cắt.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, chính quyền lực lượng chức năng tại Phước Sơn.
Đã tạm dừng hoạt động xét nghiệm sàng lọc covid mười chín để tập trung di rời người dân đến khu vực an toàn.
Được biết từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10, trên địa bàn huyện Phước Sơn đã ghi nhận 119 ca mắc COVID-19.
Đây là chùm lây nhiễm COVID-19 lớn nhất từ trước đến nay tại một địa phương miền núi.
Mặc dù phải nhanh chóng truy vết nhưng mưa to gió lớn gây sạt lở chia cắt nên hoạt động xét nghiệm sàng lọc.
Đã phải dừng lại đến khi thời tiết thuận lợi mới tiếp tục để đảm bảo an toàn cho người dân.
Chuyển sang một thông tin khác, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Trong những ngày qua, trên địa bàn Nghệ An có mưa kéo dài, nhiều tuyến đường ở các huyện miền núi.
Bị chia cắt do sạt lở nghiêm trọng, tuyến quốc lộ 1A đã bị sụt lún nghiêm trọng.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 8, trên địa bàn huyện Con Cuông, Kỳ Sơn, Nghệ An có mưa vừa đến mưa to.
Tại các xã Mường Tiếp, Mường Ải, mưa kéo dài khiến một lượng lớn đất đá bị sạt lở, chia cắt nhiều tuyến đường.
Cũng do ảnh hưởng của đợt mưa lớn, hơn 50 mét ta luy âm quốc lộ 1A đoạn qua huyện Diễn Châu, Nghệ An.
Bị sụt lún, sạt lở, nhiều vị trí ở các quốc lộ, tỉnh lộ bị ảnh hưởng, gây nguy cơ mất an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải Nghệ An, do ảnh hưởng của bão số 8, mưa lớn trong những ngày qua.
Khiến 28 vị trí ta luy âm, ta luy dương bị sạt lở trên quốc lộ 16, 48 và 48D, đường tỉnh 543C và 544.
Tại Nghệ An, nhà máy thủy điện Bảng An đã xả lũ với lưu lượng là 200 m khối trên giây đến 500 m khối.
Trên giây và thủy điện Khe Bố xả lũ với lưu lượng khoảng 487 m khối trên giây đến 800 m khối trên giây.
Thời gian xả nước qua đập tràn sẽ kết thúc khi lưu lượng nước về hồ giảm về dưới mức 189,6 m trên giây.
Mưa lũ khiến hai cha con ở huyện miền núi xã Cắm Muộn và huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An bị cuốn trôi khi đi vớt củi.
Hiện thi thể của hai nạn nhân đã được tìm thấy.
Còn tại Hà Tĩnh, từ đêm ngày 15 tháng 10 đến nay cũng liên tục có mưa lớn trên diện rộng.
Đến sáng nay, nhiều vùng hạ du, vùng thấp trũng trên địa bàn tỉnh đã bị ngập tại xã Tân Lâm Hương của huyện Thạch Hà.
Mưa lớn cộng với việc điều tiết nước của các hồ chứa nên vùng hạ du đã bị ngập sâu từ 0,5 cho đến 1 mét.
Hiện nay một số tuyến đường giao thông ở xã Tân Lâm Hương đang bị ngập cục bộ.
Từ đêm qua rạng sáng nay, người dân vùng lũ đã chủ động di rời đồ đạc lên nơi an toàn.
Hiện xã đã cắm biển cảnh báo tại các tuyến giao thông, các điểm nguy hiểm.
Rút kinh nghiệm từ những đợt lũ trước, chính quyền địa phương cũng đã chủ động xây dựng phương án ghép hộ.
Di rời nhân dân vùng thấp trũng, nước ngập sâu đến nơi tránh trú an toàn, sẵn sàng nhân lực, phương tiện, ứng cứu kịp thời khi nước dâng cao.
Năm nay nhờ thực hiện chủ trương xây dựng các nhà văn hóa cộng đồng kết hợp với tránh trú bão lũ.
Nên người dân đã yên tâm hơn trong mưa lũ vì đã có nơi trú ngụ và đảm bảo an toàn cho gia súc gia cầm.
Hồ chứa nước Kẻ Gỗ bắt đầu vận hành điều tiết xả qua cống tràn bắt đầu từ lúc 9 giờ sáng nay ngày 17 tháng 10.
Với lưu lượng xả là từ 10 đến 80 mét khối trên giây.
Trước đó, khi lượng nước đổ về hồ tăng nhanh, nhà máy thủy điện Hố Hô cũng đã điều tiết nước qua tràn với lưu lượng 266 m khối trên giây.
Hiện nay mực nước trên các sông ngàn sâu, ngàn phố, mực nước xu thế lên và còn dưới mức báo động.
Mưa lớn vẫn còn diễn ra cộng với việc điều tiết nước, xả lũ của các hồ chứa và thủy điện.
Trong những ngày này, nguy cơ ngập lụt trên diện rộng là rất lớn.
Mưa to gió lớn cũng tiếp tục gây lũ lụt, sạt lở, chia cắt nhiều tuyến đường đến các huyện vùng cao của tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng công an đang tích cực phối hợp với chính quyền và các lực lượng chức năng di rời người dân đến nơi an toàn.
Hướng dẫn đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Tại huyện Bắc Trà My liên tục có mưa to đến rất to.
Mực nước sông suối dâng lên nhanh gây ngập lụt.
Chia cắt giao thông cục bộ ở nhiều nơi.
Tuyến quốc lộ 40B lên 6 xã vùng cao của huyện Bắc Trà My và Nam Trà My.
Hoàn toàn bị chia cắt bởi cầu ngầm sông Trường qua địa phận xã Sơn Trà.
Bị ngập sâu hơn 1,3 mét.
Và cầu ngầm sông Nước Oa, xã Trà Tân cũng ngập sâu trên 1,2 mét.
Tại huyện Nam Trà My, hiện tại nước các sông đang lên rất nhanh.
Nhiều khu vực dân cư có nguy cơ sạt lở cao.
Tuyến đường Hồ Chí Minh qua huyện Tây Giang ngập sâu tại nhiều khu vực gây nguy hiểm.
Hiện các thủy điện A Vương, sông Bung, Đắc Mi, sông Chanh.
Đang vận hành xả lũ cùng với mưa to khiến mực nước các sông đang dâng cao.
Các địa phương đã tổ chức đặt biển báo, gác chắn, cử lực lượng công an, dân quân.
Túc trực tại các điểm ngập lụt, nguy cơ sạt lở đất.
Không cho người và phương tiện qua lại để đảm bảo an toàn.
Lực lượng công an các xã vùng cao đang tích cực khẩn trương.
Hỗ trợ người dân di rời đến khu vực an toàn.
Cũng bị sạt lở do mưa lớn nhưng sạt lở ở Hòa Bình.
Còn nghiêm trọng hơn khi mà không chỉ gây thiệt hại về tài sản mà còn cả về người.
Vụ sạt lở đất tại địa bàn xóm Tát, xã Tân Minh, huyện Đà Bắc.
Đã vùi lấp và làm sập hoàn toàn một nhà dân xây bán kiên cố, lợp mái tôn.
Khiến một người chết và ba người bị thương.
Cụ thể, vụ sạt lở đất đã làm ông Lò Văn San sinh năm 1952 tử vong tại chỗ.
Bà Sa Thị Dần sinh năm 1955 là vợ của ông San.
Và chị Nguyễn Thị Hoa sinh năm 1986 là.
Con dâu bị gãy xương, hiện đang được cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Đà Bắc.
Cháu Lò Thị Lệ, 14 tuổi, là cháu nội của ông San, bị thương nhẹ.
Nhận được tin báo, lãnh đạo huyện Đà Bắc đã xuống hiện trường nắm bắt thông tin.
Đồng thời có các biện pháp chỉ đạo công tác khắc phục, cứu hộ cứu nạn, động viên, hỗ trợ.